Lễ hội Xuân Hồng lần thứ 11 do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội và Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội tổ chức được diễn ra liên tục từ ngày 3 đến ngày 11 tháng 3 năm 2018.
Sáng nay mùng 10 tháng 3, lễ chính thức của lễ hội Xuân Hồng năm nay đã được tổ chức tại Viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.
Lễ hội Xuân Hồng là sự kiện hiến máu lớn nhất trong năm do Viện Huyết học Truyền máu Trung ương khởi xướng từ năm 2008 và được Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện chỉ đạo.
Lễ hội đã góp phần quan trọng bảo đảm lượng máu cho điều trị dịp ngay sau Tết Nguyên đán, nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, tạo nên nét đẹp hiến máu đầu xuân.
Qua 10 kỳ tổ chức, lễ hội Xuân Hồng tại Hà Nội đã thu hút 190.000 lượt người tham dự và tiếp nhận 60.300 đơn vị máu.
Với thông điệp "Hiến giọt máu đào trao đời sự sống", lễ hội Xuân Hồng năm nay dự kiến thu hút 150.000 người tham dự và tiếp nhận 8.000 đơn vị máu cho điều trị.